Trước bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp, thành phố Đà Nẵng đã ban hành chỉ thị số 05 về thực hiện giãn cách xã hội.
với nhiều biện pháp mạnh hơn so với chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, bắt đầu thực hiện kể từ 18 h ngày 31 tháng 7.
Theo đó, mọi người dân không được ra khỏi nhà trừ các trường hợp được quy định cụ thể như đi mua lương thực, thực phẩm.
Làm việc tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ, cơ sở sản xuất thiết yếu.
Đối với các trường hợp này, khi ra đường thì người dân cần giấy tờ tùy thân kèm với giấy đi đường do thủ trưởng cơ quan đơn vị.
Ủy ban nhân dân phường xã cấp theo mẫu thống nhất trên địa bàn toàn thành phố.
Tuy nhiên, trên thực tế đã xuất hiện tình trạng một số đơn vị cấp giấy đi đường tùy tiện để nhiều người sử dụng như giấy thông hành, tự do đi lại.
Chốt kiểm soát thuộc địa bàn phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Chiều tối ngày 2 tháng 8, lực lượng làm nhiệm vụ tại đây đã phát hiện.
Một trường hợp sử dụng giấy đi đường không đúng quy định.
Mẫu giấy này có con dấu, chữ ký của giám đốc chi nhánh hợp tác xã kinh doanh vận tải AHB.
Nhưng không ghi chức vụ, vị trí công tác và mục đích tham gia giao thông của người được cấp giấy.
Qua làm việc, người này cho biết được một nhân viên của hợp tác xã kinh doanh vận tải AHB cho tờ giấy nói trên.
Sau công tác tiến hành xác minh của lực lượng phường Hòa An.
Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ đã.
Ra quyết định xử phạt nhân viên của hợp tác xã số tiền 7,5 triệu đồng.
Và giám đốc hợp tác xã 15 triệu đồng về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Một nhân viên của công ty được cấp tới 7 giấy đi đường.
Và trong cái giấy đi đường đó là thông ghi tất cả các thông tin người được cấp vào trong giấy đi đường.
Chỉ có việc có cái mẫu giấy và ký của giám đốc đóng dấu và giao cho nhân viên.
Lợi dụng cái kẽ hở này, người nhân viên này để cho các người thân của mình tại khu dân cư.
Và ai xin thì người này cho.
Rồi những cái người được cho thì sử dụng cái giấy này đi đường làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Tại chốt kiểm soát khu vực chân cầu sông Hàn, địa bàn phường Hải Châu 1, quận Hải Châu.
Lực lượng công an cũng đã tiến hành lập biên bản 3 trường hợp sử dụng giấy đi đường không đúng theo quy định.
Hai trường hợp thì giấy đi đường là không hợp lệ.
Là không có đúng trong cái thiết yếu của mà do chỉ thị 05 là cho phép hoạt động.
Trường hợp thứ hai là người dân đi ra đường khi không cần thiết.
Chúng tôi đã lập biên bản là đối với 3 trường hợp vi phạm trên.
Thành phố Đà Nẵng có gần 400 chốt kiểm soát tại các địa bàn quận huyện.
Từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 3 tháng 8, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ gần 1.500 giấy đi đường.
Với các lỗi như không đúng quy định.
Không đúng đối tượng, lý do không cấp thiết, không xuất trình được giấy tờ tùy thân khớp với giấy đi đường.
Trên thực tế, con số này có thể cao hơn bởi khi kiểm tra giấy đi đường.
Lực lượng kiểm soát tại chốt khó có thể nhanh chóng xác định được đơn vị nào được phép hoạt động theo chỉ thị.
Người dân là có giấy đi đường kèm theo dấu đỏ.
Thì trong cái giấy đi đường thì các công ty thì chúng tôi cũng chưa có đủ điều kiện về thời gian.
Và điều kiện các điều kiện để mà xác nhận.
Nó là công ty này là có nằm trong, có phải là hoạt động về những cái lĩnh vực thiết yếu.
Hoặc là nằm trong cái diện mà được chỉ thị 05 cho phép hoạt động.
Cùng với nỗ lực của lực lượng làm nhiệm vụ.
Rõ ràng vấn đề quan trọng nhất vẫn là ý thức của mỗi một người dân.
Bởi trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp, ghi nhận nhiều ca mắc Covid-19 trong cộng đồng như hiện nay.
Việc chủ quan, cố tình vi phạm đều có thể dẫn đến những hậu quả khôn lường.
Gây cản trở khó khăn cho công tác phòng chống dịch.